Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết, đơn vị vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Trường, sinh năm 1986, trú tại phường Tích Sơn, thành phố Vĩnh Yên về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tổ công tác phát hiện xe ô tô taxi hãng Thiên Đức đỗ ở nơi có biển cấm đỗ trên đường Lý Thường Kiệt.
Đồng chí Nguyễn Văn Huy, cán bộ công an phường Đồng Tâm yêu cầu lái xe Nguyễn Văn Trường cho kiểm tra giấy tờ, nhưng Trường không chấp hành mà nổ máy đâm thẳng vào đồng chí Huy, hất đồng chí Huy lên nắp capo của xe, sau đó tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy cho đến khi bị lực lượng chức năng truy đuổi và bắt giữ.